Các đại sứ của 15 nước, Ủy viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa tiến hành bỏ phiếu kín không chính thức.
Để bầu chọn tân Tổng thư ký Liên Hợp Quốc thay cho ông Ban Ki-moon vào tháng 1 tới.
Từng nước thành viên Hội đồng Bảo an đã chấm điểm cho từng ứng cử viên chạy đua vào vị trí tân Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Theo các nguồn tin ngoại giao, cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres là ứng cử viên nhận được nhiều phiếu khuyến khích nhất trong cuộc bỏ phiếu đầu tiên.
Tiếp theo là cựu Tổng thống Slovenia, ông Danilo Tusk. Có ba ứng cử viên cùng đứng vị trí thứ ba là Tổng Giám đốc Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
Cựu quyền Ngoại trưởng Bulgaria, cựu Ngoại trưởng Serbia và cựu Ngoại trưởng Macedonia.
Theo quy định, tiến trình bầu chọn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc diễn ra tại các cuộc bỏ phiếu kín của Hội đồng Bảo an và cơ quan nắm quyền lực cao nhất trong thể chế đa phương này.
Sẽ đề cử ứng viên duy nhất để Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua.
Dự kiến Hội đồng Bảo an sẽ đưa ra quyết định cuối cùng vào tháng 9 tới, trước khi Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu chọn chính thức vào tháng 10.